các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ghi nhận số ca giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Bắc Ninh giảm 119, Thành phố Hồ Chí Minh giảm 84, Vĩnh Phúc giảm 79.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Lâm Đồng tăng 211 ca, Bạc Liêu tăng 199 ca, Bình Phước tăng 197 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.660 ca trong một ngày.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.168.228 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 11.855 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.163.054 ca.
Trong đó có 940.071 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 3 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Yên Bái, Bắc Kạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh với 462.371 ca.
Bình Dương 278.780, Đồng Nai 84.508, Long An 37.754, Tiền Giang 24.
Tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19. Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 5.627 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 942.888 ca, số bệnh nhân đang điều trị là 5.475 ca.
Trong đó, thở oxy qua mặt nạ là 3.563 ca, thở oxy dòng cao HFNC là 1.161 ca, thở máy không xâm lấn là 205 ca.
Thở máy xâm lấn là 520 ca, ECMO là 26 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 24 tháng 11 đến 17 h 30 ngày 25 tháng 11 ghi nhận 164 ca tử vong.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 133 ca.
Trước thực tế mỗi ngày Hà Nội có gần 300 ca nhiễm mới.
Thành phố đã lên phương án đáp ứng thu dung điều trị với ba giai đoạn bao gồm.
Giai đoạn 1 là 10.000 ca mắc, giai đoạn 2 là 40.000 ca mắc và giai đoạn 3 là 100.000 ca mắc.
Mục đích hướng đến là người bệnh mắc COVID-19 được theo dõi, thu dung, khám và điều trị tại các cơ sở y tế như trạm y tế lưu động, trạm y tế cố định, cơ sở thu dung điều trị COVID-19, các cơ sở y tế tuyến huyện, tuyến thành phố theo mô hình tháp 3 tầng.
Tầng 1 thu dung cách ly, điều trị người bệnh covid.
Mười chín triệu chứng nhẹ và không triệu chứng tại trạm y tế lưu động, trạm y tế cố định, các phòng khám đa khoa, cơ sở thu dung điều trị COVID-19.
Chỉ tiêu đáp ứng là 92.000 giường bệnh, bao gồm 21.100 giường bệnh tại 13 cơ sở thu dung điều trị COVID-19 do Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành quyết định thành lập và 69.900 giường bệnh tại các trạm y tế lưu động do Ủy ban Nhân dân quận, huyện, thị xã thành lập.
Các cơ sở điều trị được kích hoạt với số giường bệnh tương ứng theo từng giai đoạn.
Phù hợp với diễn biến dịch bệnh và số ca mắc.
Đồng thời, thành phố triển khai thí điểm trạm y tế lưu động điều trị F0 tại cộng đồng ở 5 quận huyện là Trung tâm Văn hóa, Thể thao phường Thạch Bàn, Long Biên 150 giường.
Trường trung học cơ sở Tiền Yên, Hoài Đức 300 giường, phòng khám đa khoa Minh Phú, Sóc Sơn 200 giường, Trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì 300 giường.
Trường mầm non Lê Thanh A, Mỹ Đức 200 giường.
Hiện các trạm y tế lưu động đã được bố trí với đủ nhân lực, các phòng, khu vực làm việc được trang bị đầy đủ các thiết bị y tế, thuốc, vật tư phòng dịch theo quy định.
Tầng 2 thu dung điều trị, cách ly người bệnh COVID-19 mức độ vừa tại các bệnh viện đa khoa tuyến huyện, bệnh viện tuyến thành phố với chỉ tiêu đáp ứng là 6.000 giường bệnh.
Tầng 3 thu dung cách ly điều trị người bệnh COVID-19 mức độ nặng và nguy kịch tại các bệnh viện tuyến thành phố, bệnh viện hạng 1 và các bệnh viện trung ương, bộ, ngành.
Với chỉ tiêu đáp ứng là 2.000 giường bệnh.
Công tác thực hiện phân tầng người bệnh sẽ được tiến hành ngay từ tuyến y tế xã, phường, thị trấn.
Việc phân tầng người bệnh được thực hiện bằng phương pháp nhập liệu trên ứng dụng điều phối người bệnh COVID-19 trực tuyến để xác định chính xác tình trạng người bệnh.
Chuyển đến cơ sở điều trị theo đúng phân tầng.
Trước thực tế tốc độ lây lan rộng, nhất là các ca trong cộng đồng không xác định được nguồn lây, là dự báo ca bệnh COVID-19 sẽ tăng cao trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đáng sắp tới, do đó Hà Nội đã giao Sở Y tế và các đơn vị xây dựng kịch bản khi có 100.000 ca bệnh và đề nghị cần phải chủ động chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Phó Bí thư Hà Nội nhận định, thành phố đã thống nhất quan điểm trừ 4 quận lõi không cách ly tập trung F1 tại nhà.
Các quận huyện còn lại căn cứ vào hướng dẫn của Sở Y tế xây dựng phương án đối với F1.
Trước tiên là cách ly tập trung, phương án hai là cách ly tại cơ sở lưu trú hoặc cách ly tại nhà.
Nếu xuất hiện 30 ca bệnh trở lên.
Thành phố sẽ chia ra bốn cấp độ điều trị cho các f.
Cụ thể tại bệnh viện thành phố là cấp độ 1, bệnh viện tuyến quận huyện là cấp độ 2.
Trung tâm y tế xã, phường, thị trấn là cấp độ 3, cấp độ 4 là khi đã quá tải, điều trị tại nhà.
Thành phố cũng đã giao Sở Y tế nghiên cứu thí điểm điều trị f thể nhẹ tại nhà.
Cán bộ y tế, công an khu vực, bí thư chi bộ, tổ trưởng tổ dân phố phải chủ động, phù hợp ra soát từng nhà về mặt y tế.
Cơ sở vật chất để thống kê được số hộ có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Và tiến tới điều trị f tại nhà.